Nhân kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Trường Thiếu sinh quân Việt Nam, sáng nay những học viên trường Thiếu sinh quân.
Các thời kỳ chống Pháp, chống Mỹ và sau khi thống nhất đất nước đã cùng nhau gặp mặt.
Cùng ôn lại những kỷ niệm và truyền thống vẻ vang. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã tham dự buổi gặp mặt này.
Tại buổi gặp mặt, các thế hệ thiếu sinh quân đã ôn lại những kỷ niệm hào hùng của đội thiếu niên.
Trong thời chiến và cả thời bình, trong cuộc kháng chiến chống Pháp, hàng nghìn thiếu niên trên cả nước.
Đã tham gia kháng chiến và bộ đội. Nhiệm vụ của các em là làm trinh sát, tiếp đạn, liên lạc, văn thư.
Sát cánh cùng bộ đội trên khắp các chiến hào. Năm 1965, khi giặc Mỹ leo thang ném bom miền Bắc.
Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng huy động sĩ quan đang học trở về các đơn vị chiến đấu.
Các học viên thiếu sinh quân ở tuổi niên thiếu đã chăm chỉ rèn luyện, học tập và nhanh chóng trưởng thành.
Chủ tịch Hồ Chí Minh và Trung ương quyết định mở các trường thiếu sinh quân.
Đào tạo những thiếu niên đã qua chiến đấu trở thành đội ngũ kế cận sau này cho quân đội.
Khi đã tốt nghiệp ra trường, được bổ sung về các đơn vị quân đội, các học viên của trường đã chiến đấu dũng cảm.
Kiên cường, tận tụy với công việc và trở thành những cán bộ chỉ huy tài năng.
Buổi họp mặt diễn ra trong không khí ấm áp tình đồng đội và hào hùng khí thế tuổi trẻ một thời anh hùng, vẻ vang.